Thưa quý vị, rạng sáng nay ngày 11 tháng 8, Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành xét nghiệm ma túy 50 tài xế tại bến xe miền Tây thành phố Hồ Chí Minh.
Các trường hợp này đều cho kết quả âm tính với chất cấm.
Rạng sáng tại bến xe miền Tây, đội cảnh sát giao thông Phú Lâm thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp cùng ban quản lý bến xe miền Tây, thanh tra Sở Giao thông Vận tải, công an và trung tâm y tế địa phương.
Kiểm tra đột xuất nồng độ cồn, ma túy, các chất kích thích đối với tài xế tại đây.
Cảnh sát giao thông đã kiểm tra hành chính và yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn, ma túy ngẫu nhiên các tài xế đang chờ xuất bến và vừa mới trả khách.
Qua xét nghiệm nhanh, 50 tài xế không phát hiện dương tính với chất cấm, cũng không có tài xế nào vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định người tự xưng Đại Đức Thích Tâm Phúc từng tu học tại chùa Hoằng Pháp nhưng chỉ mới làm lễ quy y chưa xuất gia.
Tất cả bằng khen và huân chương treo tại nhà đều là giả.
Theo đó, tại buổi họp báo tình hình kinh tế xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh chiều ngày 10 tháng 8, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Người tự xưng Đại Đức Thích Tâm Phúc, tên thật là Nguyễn Bình Phúc, sinh năm 1983, quê huyện Củ Chi.
Từ năm 2000 đến năm 2010, có tu học tại chùa Hoàng Pháp, huyện Hóc Môn và chỉ mới làm lễ quy y, chưa xuất gia.
Năm 2010, đương sự trở về địa phương tự lập chùa Ngộ Chân.
Tử và tự xưng Đại Đức Thích Tâm Phúc.
Trước đó, Công an huyện Củ Chi, tp Hcm cũng đã phạt hành chính đối với ông Phúc về hành vi làm giả giấy tờ.
Ngoài ra, vừa qua công an đã kiểm tra một quán ăn ở quận Gò Vấp, phát hiện đương sự đang ăn uống tại đây.
Qua kiểm tra ma túy toàn bộ hành khách, không phát hiện đương sự có sử dụng chất kích thích.
Tuy nhiên, lợi dụng việc ông Phúc mặc đồ giống người tu hành, nhiều YouTuber đã quay clip đăng tải lên mạng xã hội.
Theo Công an tp Hcm, hành vi trên đã gây dư luận xấu cho cộng đồng, nên công an sẽ tiếp tục xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Chức năng đã mời làm việc và xử phạt hành chính, yêu cầu tháo dỡ cái bảng hiệu chùa và đề nghị không tổ chức sinh hoạt tôn giáo trái phép. Thì sau đó thì đương sự tiếp tục sinh hoạt tôn giáo trái phép thông qua việc ngụy trang dưới hình thức thành lập các công ty doanh nghiệp. Thì kết quả thì cơ quan công an cùng đã đề nghị Sở Kế hoạch Đầu tư rà soát thì công ty không có hoạt động sản xuất kinh doanh và Sở Kế hoạch Đầu tư đã thu hồi tất.
Cũng tại buổi họp báo, liên quan đến việc thí điểm hỗ trợ người dân đổi xe máy điện, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết, hoạt động này được kỳ vọng giúp giảm phát thải từ xe máy ra môi trường sống.
Có thể thí điểm chuyển đổi phát thải hoàn toàn trước ở các quận lõi trung tâm thành phố.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng và một số địa phương liên quan.
Tài liệu điều tra vụ án xác định Trần Bích Ngọc, vụ trưởng vụ theo dõi công tác thanh tra giải quyết khiếu nại tố cáo, phòng chống tham nhũng, buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Văn phòng Chính phủ đã lợi dụng vị trí công tác làm trái chức trách nhiệm vụ được phân công trong việc giải quyết thanh tra khiếu nại đối với dự án khu đô thị thương mại nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh, tỉnh Lâm Đồng.
Gây thiệt hại đến lợi ích nhà nước, đã phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ngày 9 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự, ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Bích Ngọc về tội danh nêu trên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng, ngày 10 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các thủ tục đối với bị can Trần Bích Ngọc theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng để điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng vụ án và triệt để thu hồi tài sản.
Cũng với hành vi cho vay lãi nặng, một đối tượng vừa bị công an huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An khởi tố. Bước đầu cơ quan công an chứng minh được đối tượng này đã cho nhiều người dân vay gần 700 triệu đồng với lãi suất cao.
Đối tượng là Nguyễn Thị Lan Phương, trú tại huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An, đã cho nhiều người vay tiền với lãi suất từ 2.000 đồng đến 3.000 đồng một triệu một ngày.
Khi đến hạn thanh toán tiền lãi mà người vay không trả kịp, đối tượng thường xuyên gọi điện đe dọa, chửi bới người vay nhằm gây sức ép buộc phải trả tiền theo thỏa thuận.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Kỳ xác định Nguyễn Thị Lan Phương đã cho nhiều người dân vay với tổng số tiền gần 700 triệu đồng, thu lợi bất chính gần 80 triệu đồng.
Hiện công an huyện Tân Kỳ đang điều tra làm rõ hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự để xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Chiều tối qua tại khu vực xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La phối hợp với Công an huyện Mộc Châu, Công an xã Triềng Khừa, đồn biên phòng Lóng Sập, huyện Mộc Châu đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng là Giàng A Tổng Giao, trú tại huyện Mộc Châu. Lực lượng chức năng.
Đã thu giữ tại chỗ 1.725 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, Giao khai nhận được một đối tượng người Lào thuê vận chuyển số ma túy trên đi bán tại khu vực cầu Cứng, Bản Tòng, xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu.
Nếu chót lọt sẽ được trả công 3 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi Giao vừa đến nơi hẹn giao ma túy thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Thuê căn hộ làm nơi cất giấu, tổ chức sử dụng, mua bán trái phép chất ma túy, thực tế này đang diễn ra ở nhiều địa phương trên cả nước, đặt ra rất nhiều khó khăn cho lực lượng công an.
Chủ động phân tích, đánh giá tình hình.
Trong thời gian vừa qua, Công an tỉnh Khánh Hòa đã tập trung triển khai đồng bộ nhiều giải pháp, quyết liệt đấu tranh đi đôi với phòng ngừa, góp phần ngăn chặn tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn. Ngày 14 tháng 7, Công an thành phố Nha Trang tiến hành kiểm tra một căn hộ tại khu chung cư PH thuộc phường Vĩnh Trường. Qua kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện có 11 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy. Tại hiện trường, ma túy chưa sử dụng hết vẫn còn vương vãi. Qua kiểm tra,

Cơ quan công an phát hiện 11 người nước ngoài và 4 người Việt Nam có biểu hiện tụ tập sử dụng ma túy.
Kiểm tra nhanh, có 7 đối tượng dương tính với ma túy. Đây cũng là những căn hộ được các đối tượng thuê để lưu trú.
Các đối tượng vẫn lợi dụng sự lỏng lẻo trong công tác quản lý lĩnh vực kinh doanh, lưu trú để hoạt động mua bán, tàng trữ, chứa chấp và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Điển hình nhất thời gian gần đây, lực lượng chức năng đã phát hiện 6 vụ 40 đối tượng thuê căn hộ khách.
Sạn, biệt thự, biệt lập để tụ tập tổ chức sử dụng ma túy.
Theo cơ quan công an, điều tra các vụ việc cho thấy một thực tế là việc các đối tượng tội phạm liên tục thay đổi địa điểm hoạt động bằng cách thuê các căn hộ.
Gây ra nhiều khó khăn trong công tác phòng ngừa và đấu tranh của lực lượng chức năng.
Có những đối tượng thuê căn hộ chỉ với mục đích làm nơi để tụ tập bay lắc nên chỉ xuất hiện vào thời điểm nhất định, thời gian còn lại thì bỏ không.
Mặt khác, việc xác định người chủ thực sự của các căn hộ cũng gặp nhiều khó khăn vì hầu hết các căn hộ này đều đã được cho thuê qua lại rất nhiều người. Của các căn hộ này thường xuyên họ không có phải là người ở đây, thậm chí là cái người mà thuê ở họ đã thuê qua rất nhiều dạng rồi khi tới.
Cái người sử dụng là qua nhiều vòng rồi. Nên có vấn đề ở đây cái khó thứ nhất là mình bắt mình giải quyết được đối tượng nhưng công tác phòng ngừa sẽ không tới được cái người chủ quản lý. Cái thứ hai là cái vấn đề là cái căn hộ cao tầng này có những căn hộ thì kiểm soát rất chặt về an ninh, nhưng bảo vệ, nhưng lại lơi lỏng trong vấn đề là các đối tượng ở trong này.
Có thể thấy, với một địa bàn phát triển mạnh về dịch vụ lưu trú như ở thành phố Nha Trang, thị trường đầu tư và cho thuê căn hộ rất phát triển.
Tuy nhiên, khi mà việc cho thuê và thuê còn dễ dãi, công tác bảo vệ quản lý còn lỏng lẻo.
Thì nguy cơ các căn hộ sang trọng biến thành những nơi mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy là rất cao.
Công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm và tệ nạn ma túy không chỉ là trách nhiệm của chính quyền và lực lượng chức năng.
Mà còn rất cần sự chung tay của chủ các căn hộ cho thuê, doanh nghiệp quản lý các tòa nhà, khu đô thị.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên trả lại hồ sơ điều tra bổ sung về một số vấn đề liên quan đến vụ án xảy ra.
Tại dự án đầu tư xây dựng mở rộng cảng hàng không Điện Biên, gây thiệt hại của nhà nước số tiền hơn 13 tỷ đồng.
Sau một thời gian nghị án kéo dài, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên trả lại hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Để điều tra bổ sung, xác minh làm rõ vấn đề trách nhiệm dân sự liên quan đến việc bồi thường, bồi hoàn của các bị cáo.
Nguyên đơn dân sự, bị đơn dân sự và những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Liên quan đến hành vi vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư khi nhà nước thu hồi đất theo Điều 230 Bộ Luật Hình sự.
Đe dọa gây sức ép, khủng bố tinh thần, thậm chí còn tra tấn, đẩy con nợ đến bước đường cùng.
Nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hòa Bình bắt giữ.
Cầm đầu nhóm đối tượng này là Đào Văn Lương, có biệt danh là Lương Lô, trú tại thành phố Hòa Bình.
Nhóm đối tượng thường cho các nạn nhân vay với lãi suất từ 5.000 đồng đến 10.000 đồng một triệu một ngày.
Trong trường hợp người vay không có khả năng trả hoặc chậm trả gốc và lãi, các đối tượng sẽ gọi điện, nhắn tin đe dọa chửi bới, xúc phạm hoặc trực tiếp tới gia đình người vay để đe dọa ném chất bẩn vào nhà.